Thưa quý vị, nhằm tiếp tục nâng cao ý thức người tham gia giao thông trên các tuyến cao tốc.
Đồng thời hạn chế các vụ tai nạn giao thông liên quan đến sử dụng chất kích thích, ma túy.
Sáng nay, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức ra quân cao điểm xử lý vi phạm.
Trên một số tuyến cao tốc trên cả nước, ghi nhận của phóng viên INTV.
Chốt kiểm tra xử lý vi phạm tại km số 6 trên tuyến cao tốc Hà Nội Lào Cai.
Là một trong nhiều lái xe thực hiện quá trình test kiểm tra chất kích thích ma túy.
Anh Đặng Văn Hệ hết sức thoải mái thực hiện các quy trình được lực lượng chức năng hướng dẫn.
Đây cũng là tâm lý chung của các lái xe đường dài trên tuyến.
Cái đấy thì nên là kiểm tra để biết đường, để tránh trường hợp mà xảy ra các cái vụ đáng thương tiếc xảy ra.
Theo kế hoạch cao điểm, lực lượng cảnh sát giao thông thuộc Cục Cảnh sát Giao thông.
Sẽ tập trung lực lượng, phương tiện, thiết bị nghiệp vụ để xử lý nghiêm các trường hợp lái xe.
Sử dụng ma túy, chất kích thích trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Cao tốc Hà Nội Lào Cai, cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ.
Trong đó tập trung vào đối tượng xe kinh doanh vận tải, xe ô tô kéo rơ móc.
Hoặc sơ mi rơ móc, xe ô tô chở khách, xe vận tải container đường dài.
Đồng thời, trong quá trình thực hiện chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ.
Gây dối trật tự công cộng.
Gian chúng tôi sẽ hoạt động là 24/24 để tăng cường lực lượng, tăng cường phương tiện thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Và qua công tác điều tra cơ bản nắm tình hình để phát hiện ra các lái xe.
Mà có sử dụng chất ma túy khi điều khiển trên đường.
Về khung giờ thì tôi tập trung chính là khung giờ từ 18 giờ đến 24 giờ và từ 0 giờ đến 6 giờ sáng.
Đây là cái khung giờ mà nếu mà lái xe mà sử dụng chất ma túy thì sẽ rất nguy hiểm.
Dễ gây tai nạn cho người chính điều khiển và cho người khác.
Bên cạnh đó, mỗi tổ công tác sẽ bố trí phối hợp với lực lượng kỹ thuật hình sự.
Lên các phương án xử lý.
Giả soát các đối tượng sử dụng chất kích thích ma túy.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng yêu cầu đối với các trường hợp vi phạm về chất kích thích ma túy.
Phải được thống kê, lập danh sách gửi về nơi cư trú.
Kiến nghị ngành giao thông vận tải, y tế có các biện pháp quản lý.
Từ đó đảm bảo sức khỏe trong công tác đào tạo, sát hạch lái xe.
đợt cao điểm này sẽ diễn ra từ ngày hai tháng tám đến hết ngày hai mươi tháng chín